Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị dinh dưỡng thành phố Hồ Chí Minh mở rộng lần thứ 7 với chủ đề Dinh dưỡng và lão hóa.
Tham dự hội nghị có lãnh đạo Bộ Y tế, Hội Dinh dưỡng Việt Nam, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều chuyên gia, bác sĩ trong ngành y tế và dinh dưỡng tham dự.
Hội nghị với các phiên chuyên đề về lão hóa, dinh dưỡng cho người cao tuổi, dinh dưỡng lâm sàng chứng cứ và thực hành, dinh dưỡng phòng chống lão hóa.
Qua đó, các chuyên gia chia sẻ về vấn đề già hóa dân số Việt Nam hiện nay và các giải pháp kỹ thuật trong can thiệp dinh dưỡng, giảm tỷ lệ biến chứng và tử vong trong phòng ngừa lão hóa.
Hiện nay, Việt Nam có khoảng 10,1 triệu người cao tuổi, chiếm 11% dân số.
Các tham luận tại hội nghị dinh dưỡng cho thấy rằng người cao tuổi Việt Nam cần có nhiều chế độ dinh dưỡng hợp lý để phòng ngừa các bệnh mạch vành, tăng huyết áp, đột quỵ, đái tháo đường, ung thư, sa sút trí tuệ, vân vân.